Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký ban hành chỉ thị số 18 về việc tăng cường quản lý, nâng cao hiệu quả sử dụng vốn vay ODA, vay ưu đãi nước ngoài trong tình hình mới cho chi đầu tư phát triển, không vay cho chi thường xuyên.
Chỉ thị nêu rõ trong thời gian qua, việc huy động quản lý và sử dụng vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài đều tập trung trong đầu tư các dự án, kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội và đã có những đóng góp tích cực cho đầu tư phát triển của đất nước.
Nhất là trong việc phát triển cơ sở hạ tầng giao thông, sản xuất điện, xử lý nước thải, phát triển nông nghiệp, nông thôn, thích ứng với biến đổi khí hậu và xây dựng một số trường học, bệnh viện tuyến trung ương và tuyến cuối.
Để sớm khắc phục những hạn chế bất cập trên đây và phát huy hơn nữa vai trò của các nguồn vốn vay ưu đãi nước ngoài cho phát triển kinh tế xã hội trong bối cảnh Việt Nam đã trở thành nước có thu nhập trung bình.
Nguồn vốn ODA ngày càng hạn hẹp, nguồn vốn vay nước ngoài của chính phủ hiện nay chủ yếu là vay ưu đãi với lãi suất gần với lãi suất thị trường.
Việc tăng cường quản lý, nâng cao hiệu quả sử dụng nguồn vốn vay ODA và vay ưu đãi nước ngoài trong tình hình mới là hết sức cần thiết.